không có những tham mô này không xóa hết những tệ nạn
thế nên là bây giờ chúng tôi được cơm no áo ấm được nhờ đảng và chính phủ
Tham nhũng tiêu cực sẽ góp phần nâng cao sức chiến đấu của Đảng, đưa công tác đấu tranh với tham nhũng lên một bước tiến mới. Qua cái thực tế kết quả như vậy thì người dân càng tin tưởng vào sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng ta. Đại hội Đảng 13 đã đưa ra những cái nghị quyết là không có những tham ô này, không xóa hết những cái tệ nạn. Cho nên là bây giờ chúng tôi được là cơm no áo ấm, được nhờ Đảng và Chính phủ. Thưa quý vị khán giả, chủ trương thành lập Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã nhận được sự đồng thuận rất cao, được nhân dân ủng hộ, mong chờ.
Những luận điệu suy diễn, xuyên tạc chủ trương thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Thực chất là nhằm bôi nhọ, hạ thấp danh dự uy tín của Đảng, nhà nước.
Phủ nhận quyết tâm, nỗ lực chống tham nhũng tiêu cực của chúng ta nhiều năm qua.
Cần phải được lên án và loại trừ.